Theo Cục Hàng không Việt Nam, tổng số tải cung ứng toàn mạng của các hãng hàng không Việt Nam trong giai đoạn cao điểm Tết từ ngày 30 tháng 1 đến ngày 4 tháng 3 năm 2018 là 5,1 triệu ghế, tăng 9,8% so với cùng kỳ năm trước.
Tính đến thời điểm hiện tại, các hãng hàng không vẫn còn hơn 44% số ghế chưa bán hết, trong đó nội địa còn 49% và quốc tế còn.
Các hãng hàng không đang tuân thủ nghiêm ngặt quy định về quản lý giá cước vận tải hàng không nội địa, không có hãng nào bán vé vượt quá giá trần.
Bên cạnh đó, các hãng hàng không còn công khai bảng giá vé và số chỗ tại các quầy bán vé giờ chót ở tại các cảng hàng không, sân bay và hiển thị trên màn hình số chỗ còn trên mỗi chuyến bay.